Phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.027 trường hợp. Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa là chúng ta sẽ chia tay năm cũ Tân Sửu, chào đón năm mới Nhâm Dần.
Để giữ vững an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết bình yên an toàn.
Gần 2 tháng vừa qua, lực lượng công an Khánh Hòa đã tập trung thực hiện có hiệu quả.
Đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm với quyết tâm đảm bảo tốt nhất.
An ninh trật tự dịp Tết Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Mua bán trái phép chất ma túy, buôn lậu và gian lận thương mại.
Liên tục những đối tượng phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật.
Bị các lực lượng nghiệp vụ công an các đơn vị địa phương thuộc công an tỉnh Khánh Hòa.
Phát hiện điều tra bắt giữ.
Nhiều vụ án được nhanh chóng điều tra làm rõ, tạo dư luận đồng tình trong nhân dân. Đảng ủy lãnh đạo thành phố thì đã chỉ đạo 27 công an xã phường và các đội nghiệp vụ, đặc biệt là các đội cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy, cảnh sát kinh tế tăng cường công tác tuần tra kiểm soát để xử lý các cái đối tượng.
Các nhóm tội phạm trộm cắp, cướp giật và cố ý gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Thì có thể nói là trong thời gian thực hiện mệnh lệnh từ 5 ngày.
Từ ngày 15 đến 20 tháng 12 thì lực lượng công an thành phố Nha Trang.
Cũng đã xây dựng và triệt phá một số nhóm đối tượng.
Trong đó có một nhóm đối tượng gồm 3 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và hai nhóm đối tượng là cướp tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Thực hiện ra quân từ ngày 15 tháng 12 năm 2021, hơn một tháng qua.
Các lực lượng nghiệp vụ và công an các địa phương trong tỉnh đã tập trung đấu tranh.
Triệt phá 38 vụ phạm tội về trật tự xã hội, điều tra làm rõ 36 vụ, 61 đối tượng.
Điều tra khám phá 13 vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt 19 đối tượng.
Kiểm tra phát hiện 23 trường hợp kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài việc tập trung chấn áp hoạt động của các loại tội phạm.
Công an tỉnh Khánh Hòa còn đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
An toàn phòng chống cháy nổ, kiểm tra chấn chỉnh hoạt động các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh, tố giác hoạt động của các loại tội phạm.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trong dịp trước, trong và sau Tết Nhâm Dần.
Quán triệt kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 và cũng như mệnh lệnh ra quân tấn công của giám đốc công an tỉnh.
Đảng ủy lãnh đạo phòng pc 02 đã triển khai đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ và xây dựng kế hoạch.
Trong đó xác định rõ đối tượng và địa bàn cần tập trung đấu tranh.
Đối tượng thì chủ yếu sẽ tập trung vào những đối tượng trộm cắp, cướp giật.
Các đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Và đặc biệt chú tâm nhất là những đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tết Nhâm Dần đã cận kề, trên từng con phố, góc phố làng quê.
Hàng ngàn cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Khánh Hòa tiếp tục miệt mài lặng thầm làm nhiệm vụ.
Quyết tâm giữ vững an ninh an toàn trong mọi tình huống.
Góp phần mang lại niềm vui và hạnh phúc cho nhân dân trong mùa xuân mới.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hai đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet liên.
Quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch hơn 4,8 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Lê Văn trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Nguyễn Anh Tuấn trú tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu tháng 10 năm 2021.
Tuấn đã rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với Đỗ Trường Giang chú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá là 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ làm 7 tài khoản.
Rồi giao cho các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Sau khi xác định được vai trò và chỗ ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã bắt giữ Tuấn và Văn.
Riêng đối tượng Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ hơn 2 tháng vừa qua, các đối tượng này đã tổ chức cá độ với các con bạc.
Ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một tài khoản khác.
Với tổng số tiền là 3,2 tỷ đồng.
Và hiện nay vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Để bắt giữ xử lý các đối tượng có liên quan.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam yêu cầu các chùa.
Cơ sở tu viện trong cả nước thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Các chùa cơ sở tự viện và tăng ni khi tổ chức thực hành các nghi lễ cầu quốc thái.
Dân an phục vụ nhu cầu tín ngưỡng tâm linh của người dân trong dịp Tết Nhâm Dần.
Phải đảm bảo không tập trung đông người, nghi lễ trang nghiêm.
Thời gian phù hợp ngắn gọn, tiết kiệm, tránh mê tín dị đoan, không đốt vàng mã.
Tránh những nội dung nghi lễ không đúng chính pháp.
Lưu ý trong cách tổ chức tiếp nhận nghi lễ không dùng các thuật ngữ.
Để dễ gây cho xã hội hiểu lầm lệch chuẩn về ý nghĩa cầu an của Phật giáo.
Bên cạnh những quan niệm chưa chính xác.
Việc hạn chế đốt vàng mã còn loại bỏ những nguy cơ dẫn tới hỏa hoạn.
Trong khi đó, hỏa hoạn hậu quả do cháy nổ gây ra là vô cùng nghiêm trọng.
Không chỉ thiệt hại lớn về tài sản mà còn gây thiệt hại về người.
Chính vì vậy mà việc chủ động phòng chống cháy nổ luôn được thực hiện thường xuyên liên tục.
Nhất là tại các khu vực đông dân cư, các cơ sở kinh doanh, sản xuất.
Hàng có nguy cơ dễ gây cháy, điển hình là các trạm san chiết ga.
Ghi nhận tại tỉnh Ninh Bình thì hiện nay toàn tỉnh có 4 trạm sang chiết nạp ga đang hoạt động.
Và để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống cháy nổ của các cơ sở này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Bình đã và đang triển khai.
Có hiệu quả nhiều kế hoạch, phương án về công tác phòng chống cháy nổ.
Một buổi kiểm tra công tác an toàn tại công ty ga Đất Việt của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Bình.
Các trang thiết bị phục vụ công tác chữa cháy tại đây đã được chủ doanh nghiệp trang cấp đầy đủ.
Đều trong trạng thái hoạt động tốt, đảm bảo được yêu cầu đề ra.
Đây là công tác thường xuyên của lực lượng kiểm tra an toàn phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm kịp thời phát hiện những sơ hở, thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Nhất là ở những cơ sở sản xuất kinh doanh mặt hàng đặc biệt này. Riêng đối với lại cái mặt hàng mà kinh doanh bán lẻ khí dầu mỏ hóa lỏng, chúng ta hay gọi là ga này, thì ở Ninh Bình thì có 4 cái trạm san chế nạp, thì nó gồm của 4 doanh nghiệp. Thì chủ đây là các cái trạm mà có các cái kho để chứa cái lượng ga tương đối lớn. Đấy thì về quản lý thì chúng tôi cũng tuân thủ theo đúng quy chuẩn, đấy cái quy trình của nhà nước, từ khâu mà thiết kế, thẩm định thiết kế, nghiệm thu.
Rồi đến khi mà đến công tác kiểm tra thì chúng tôi cũng tiến hành kiểm tra thường xuyên.
Định kỳ theo quy định của bộ. Thế thì về cơ bản là đối với các cơ sở san chiết nạp là người ta.
Cũng thực hiện tương đối tốt về các yêu cầu phòng cháy chữa cháy. Đấy, trong rất nhiều năm từ khi hoạt.
Động đến giờ thì trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thì không có sự cố cháy nổ nào liên quan đến các.
Cháy nổ tại các trạm chiết nạp ga có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Hậu quả do.
Cháy nổ ga gây ra là vô cùng nghiêm trọng, không chỉ thiệt hại lớn về tài sản mà còn gây thiệt hại về người. Chính.
Vì vậy, việc chủ động phòng chống cháy nổ cần được mỗi cán bộ công nhân viên và người đứng đầu cơ.
Sở xem là việc làm thường xuyên, liên tục, góp phần đảm bảo an toàn cháy nổ, phục vụ tốt sản.
Xuất kinh doanh an toàn, hiệu quả. Công ty kinh doanh về lĩnh vực ga này là một trong những.
Cái ngành rất là đặc thù, cho nên luôn luôn là doanh nghiệp đã đưa lên cái công tác phòng cháy.
Chữa cháy lên hàng đầu. Cho nên là.
Đơn vị đã không cứ gì cái dịp Tết mà lúc nào cũng vậy, là đã tổ chức một cái đơn vị tại gọi là.
Cơ sở, huấn luyện phòng cháy cơ sở có nghĩa là cán bộ công nhân viên chức ai cũng có thể phòng và.
Chữa được. Sau khi đó lại phối kết hợp với cán bộ của phòng là hàng tháng, hàng quý các chú cán bộ vào.
Đây là phối kết hợp cùng với đơn vị là huấn luyện, cái gì được thì phát huy, cái gì chưa được là.
Có thể là phải khắc phục ngay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh Ninh Bình còn thường xuyên phối hợp với các.
Đơn vị chủ động thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, tăng cường hàng trăm.
Lượt cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn cơ sở tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng an toàn phòng cháy.
Chữa cháy, tổ chức kiểm tra, kịp thời phát hiện các cơ sở thiếu sót, mở các lớp ngắn hạn đào tạo nghiệp vụ.
Và kiện toàn đội ngũ chữa cháy tại chỗ. Bên cạnh đó, các doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng này cần được.
Các cơ sở sản xuất và người tiêu dùng xem là một trong những việc làm thường xuyên, liên tục, góp phần đảm bảo.
An toàn phòng chống cháy nổ, phục vụ tốt trong sinh hoạt cũng như sản xuất kinh doanh an toàn, hiệu quả.
Vào sáng ngày hôm nay, chính quyền địa phương phường Phổ Vinh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục.
Tìm kiếm hai nạn nhân bị nước biển cuốn trôi mất tích tại vùng biển Nam Phước, phường Phổ Vinh.
Trước đó vào chiều tối ngày hôm qua, cháu Huỳnh Nguyễn Trọng Hiếu 14 tuổi và Huỳnh Vân Huy Long 15 tuổi.
Đều trú tại phường Phổ Vinh đi tắm biển thì xảy ra đuối nước và bị nước cuốn trôi.
Chính quyền địa phương cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi tổ chức tham gia tìm kiếm.
Do thời tiết xấu, sóng to gió to cho nên việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Đây là bãi tắm tự phát của người dân, không có hệ thống cảnh báo nguy hiểm và lực lượng cứu hộ tại chỗ.
Và hiện nay lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục công tác tìm kiếm.

vậy thì hẹn gặp lại
hẹn gặp lại